Một vụ cháy lớn đã thiêu rụi toàn bộ một cửa hàng bán vật liệu xây dựng vào tối qua.
Sự việc xảy ra tại khu 9 phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Toàn bộ tài sản hàng hóa trong cửa hàng đã bị thiêu dụi, hư hỏng nghiêm trọng.
Biển quảng cáo và cửa kính hai căn nhà kế bên cũng bị ảnh hưởng.
Rất may không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do chủ cửa hàng quên không tắt bếp ga.
Khi đang nấu đồ ăn và ra ngoài bán hàng cho khách.